Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan chức năng đang điều tra và làm rõ nghi án lái xe tải chém tử vong một người đàn ông ở Sơn La.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 13 h vào ngày hôm qua, ngày 3 tháng 12.
Tại một kho hàng hóa ở tổ 6 phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Người dân sống tại khu vực xảy ra sự việc cho biết, thời điểm trên một lái xe bước xuống từ xe tải.
Sau khi có những lời to tiếng với những thủ kho, người này lên xe cầm hung khí đuổi đánh và chém vào mặt.
Khiến nạn nhân chưa rõ danh tính bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu sau đó nhưng không qua khỏi.
Công an thành phố Sơn La cho biết lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và đấu tranh khai thác đối tượng để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Liên quan đến vụ cán bộ kiểm lâm thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Eso Đắk Lắc bị bắn tử vong trong khi làm nhiệm vụ.
Các cơ quan đơn vị có liên quan đang tích cực phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk sớm điều tra tìm ra thủ phạm gây án.
Trước đó, Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Eso đã có báo cáo nhanh.
Vụ việc ông Nguyễn Kim Anh, phó trạm trưởng phụ trách trạm kiểm lâm số 2, khu bảo tồn thiên nhiên Eso.
Bị bắn tử vong trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm tra rừng.
Theo nhận định ban đầu, vào lúc 5 giờ ngày 2 tháng 12, ông Nguyễn Kim Anh đi kiểm tra khu vực rừng.
Do trạm kiểm lâm số 2 quản lý bảo vệ thuộc thôn Giang Đông, xã Ia Gia, huyện Crong Năng.
Đến 8 giờ cùng ngày không thấy ông Nguyễn Kim Anh về nên trạm tổ chức lực lượng tìm kiếm.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, lực lượng tìm kiếm phát hiện ông Nguyễn Kim Anh tử vong tại dãy ngô của người dân.
Và theo ghi nhận ban đầu, ông Nguyễn Kim Anh bị bắn vào vùng bụng bằng súng đạn hoa cải, có 14 vết đạn trên người.
Lãnh đạo Ubnd xã Khánh Bình Tây Bắc thuộc huyện Trần Văn Thời.
Tỉnh Cà Mau cho biết ba nạn nhân bị bỏng trong vụ nổ ghe lưới ghẹ xảy ra trên địa bàn vào sáng qua.
Vẫn đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau. Lực lượng công an cũng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Theo Ủy ban nhân dân xã Khánh Bình Tây Bắc, vụ việc xảy ra vào lúc 9 giờ 25 phút. Lúc này ông Bình Minh Cảnh điều khiển ghe đi đổ dầu.
Để ra biển đánh bắt, trên ghe còn có 4 thuyền viên. Trong lúc di chuyển, hệ thống máy chính dưới gầm của ghe.
Nổ lớn bất thường, không thể chỉnh ga nhỏ xuống và một phút sau máy ghe nổ tung làm ông Cảnh cùng hai thuyền viên khác bị bỏng.
Những người bị bỏng được các thuyền viên còn lại nhanh chóng đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau cấp cứu.
Theo các bác sĩ điều trị cho ba nạn nhân, ông Cảnh và hai ngư dân nhập viện cấp cứu trong tình trạng bỏng nặng hơn 50% cơ thể.
Trong đó có một trường hợp bị đa chấn thương đang hôn mê phải thở máy.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Mua bán hóa đơn trái phép, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa thi hành lệnh bắt 4 bị can cùng trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Đặng Trương Minh Thiền.
Giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn tư vấn xây dựng Nam Thịnh Tiến về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Và ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Tấn Minh, Phó Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân, UBND huyện Chợ Mới.
Nguyễn Thanh Tâm, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Thịnh Phát Biêu, cùng về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Lăng Thanh Phong, phó phòng kinh tế hạ tầng huyện Trợ Mới về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can, lực lượng công an phát hiện và thu giữ nhiều tài liệu và thiết bị liên quan đến vụ án.
Trong quá trình điều tra xác định, Tâm giúp sức cho Trần Hữu Đức, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tấn Mỹ, lập hồ sơ quyết toán khống công trình, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 485 triệu đồng.
Phong thiếu trách nhiệm trong việc thẩm định hồ sơ đối với nhiều công trình gây thiệt hại ngân sách nhà nước trên 1,8 tỷ đồng.
Thiên không thực hiện giám sát thi công xây dựng các công trình để các đối tượng liên quan lập khống hồ sơ xây dựng, chiếm đoạt trên 703 triệu đồng.
Và giúp sức cho Đức và Tâm trong việc lập hồ sơ quyết toán khống công trình.
Nguyễn Tuấn Minh đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao tham gia chỉ đạo lập khống chứng từ gây thiệt hại ngân sách nhà nước trên 337 triệu đồng.
Thưa quý vị, mới đây trên mạng xã hội xuất hiện một số thông tin hình ảnh liên quan đến bánh kẹo lạ có nghi chứa ma túy.
Và đã lan truyền nhanh chóng trên phạm vi rộng với mạng xã hội và gây hoang mang trong dư luận.
Công an một số địa phương đã vào cuộc xác minh và đưa ra một số khuyến cáo đối với nhân dân và người dùng mạng xã hội.
Khi xuất hiện thông tin trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh tin nhắn nhóm Zalo có tên gọi Khoa B8, Bệnh viện 105 với nội dung.
Nhà mình nhắc bọn trẻ không được ăn và mua kẹo này nhé.
Viện 105 xét nghiệm có dương tính với ma túy tổng hợp.
Trên Sơn Tây đã xuất hiện người lạ đến cổng trường chia kẹo cho học sinh tan học.
Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo ra soát làm rõ vụ việc.
Bước đầu xác định bệnh viện 105 chỉ tiến hành xét nghiệm ma túy.
Qua nước tiểu và máu, không tiến hành xét nghiệm ma túy qua mẫu thử khác.
Và không xét nghiệm ma túy đối với loại kẹo nào cho kết quả dương tính với ma túy tổng hợp.
Như thông tin đang lan truyền trên mạng xã hội.
Trong ngày 30 tháng 11, Công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành kiểm tra một số cơ sở kinh doanh.
Bán hàng tạp hóa trên địa bàn thành phố, phát hiện thu giữ một số loại kẹo không có chữ tiếng Việt.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an lấy các mẫu kẹo trên để giám định.
Kết quả xác định các mẫu trên không chứa chất ma túy.
Tuy nhiên, khi tiếp nhận thông tin do quá lo lắng, nhận thức chưa đầy đủ.
Nên một số phụ huynh đã tự ý chia sẻ cho nhau thông tin đây là các sản phẩm nghi chứa ma túy.
Gây hoang mang lo lắng cho nhiều bậc phụ huynh.
Bộ Công an đề nghị người dân thận trọng, cảnh giác khi viết bài, chia sẻ các thông tin, hình ảnh, clip chưa được xác thực.
Tránh gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Các trường hợp chia sẻ thông tin không đúng sự thật trên mạng xã hội.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Khuyến cáo các nhà trường và phụ huynh tuyên truyền, phổ biến cho con em mình.
Không mua bán sử dụng các loại kẹo, đồ ăn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của bản thân khi sử dụng.
Thưa quý vị, hiện nay trên mạng xã hội, các hội nhóm kín đang trở nên phổ biến.
Nhiều hội nhóm có giá trị tích cực để người dùng mạng xã hội có thể chia sẻ những thông tin hữu ích.
Tuy nhiên thì cũng có nhiều nhóm rác tiêu cực như là hội.
Những người vỡ nợ muốn làm liều, hội hướng dẫn cách bùng nợ.
Và điều đáng lo ngại là những hội nhóm này hoạt động rầm rộ, lôi kéo rất đông người tương tác.
Không chỉ dừng lại ở việc đăng tải bình luận tiêu cực, nhiều thành viên trong các hội nhóm này.
Còn có hành vi vi phạm pháp luật ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Cuối tháng 11 năm 2023, dư luận xã hội xôn xao trước thông tin hai đối tượng cướp ngân hàng.
Đâm bảo vệ tử vong tại thành phố Đà Nẵng.
Có một chi tiết đáng quan tâm là trước đây.
Các đối tượng gây án không quen biết nhau.
Một đối tượng sống ở Quảng Nam, một sống ở Đà Nẵng.
Cả hai quen nhau qua hội nhóm vỡ nợ muốn làm liều.
Sau đó lên kế hoạch qua mạng xã hội rồi thực hiện vụ cướp. Em chơi game trên mạng vào mấy hội game trên mạng đó là thấy nhóm hội vỡ nợ cách tham gia vào. Hay là đăng bài tìm chỗ ở mới gặp anh Cường.
Được biết, hai đối tượng trên không phải là những thành viên đầu tiên trên các hội nhóm tiêu cực.
Biến những ý tưởng ảo thành những hành vi phạm tội thật.
Không ít hội nhóm được lập ra trên mạng xã hội có tính chất cổ suý cho hành vi vi phạm pháp luật.
Từ mời chơi cờ bạc, kêu gọi đua xe đến đánh nhau, thậm chí còn thản nhiên rủ nhau sử dụng ma túy.
Những hội nhóm này có số lượng thành viên từ vài nghìn người đến cả vài chục nghìn người tham gia.
Trong đó có nhiều người tham gia dưới 16 tuổi. Do cái tính.
Ẩn danh rất là cao của mạng xã hội, của những tài khoản tham gia.
Cho nên là các đối tượng khi tham gia các hội nhóm này dường như là không ngại ngần.
Trong vấn đề là mời chào những người khác cùng tham gia với mình.
Và cùng tụ tập tại đâu, địa điểm rõ ràng cũng như là các cái phương thức gây án ra sao.
Thời gian qua, tội phạm bạo lực bao gồm cả những vụ giết người, cướp của trong nhóm vị thành niên.
Có hiện tượng tăng ở cả thành thị và nông thôn.
Một phần là do những hội nhóm rủ dê vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Những bài viết tác động tới tâm lý người dùng mạng, từ đó chi phối cả hành vi của họ.
Đây là những hành vi mà không những là đi ngược lại đối với những cái chuẩn mực của xã hội.
Mà nó còn là vi phạm pháp luật.
Và nó nguy hiểm hơn nữa là sẽ được thực hiện với cái tính chất đồng phạm.
Có sự liên kết giữa các địa phương với nhau, các cái nơi thậm chí là rất xa nhau.
Nhưng mà cùng bàn kế hoạch và có những cái sự liều lĩnh này.
Thì cùng chung quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Nghị định số 15 của Chính phủ quy định.
Về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Đã quy định rất rõ hành vi đăng tải, chia sẻ thông tin kích động bạo lực, tội ác, tệ nạn xã hội, đánh bạc.
Hoặc phục vụ đánh bạc có thể bị xử phạt vi phạm hành chính từ 10 đến 20 triệu đồng.
Trong các vụ việc hình sự liên quan tới các đối tượng là thành viên trong các hội nhóm.
Nếu các admin hay những thành viên khác không thận trọng trong bình luận hoặc tương tác.
Thậm chí có trao đổi với những đối tượng phạm tội thì đều có thể phải chịu trách nhiệm.
Thứ nhất là đối với trực tiếp những người mà thực hiện hành vi thì sẽ bị xử lý hình sự theo cái hành vi mà họ thực hiện.
Và thứ hai nữa là sau khi mà mở rộng quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra sẽ làm rõ.
Việc là những người tham gia hội nhóm đó có các hành vi xúi giục, kích động, cổ vũ cho những hành vi đó hay không.
Để tiến hành khởi tố đối với những người còn lại với vai trò là người đồng phạm.
Trong vai trò giúp sức.
Việc quản lý xử lý những hội nhóm tiêu cực trên mạng xã hội không dễ.
Bởi phần lớn mạng xã hội là các nền tảng xuyên biên giới thuộc sở hữu của những công ty đa quốc gia.
Trước mắt, để loại bỏ các hội nhóm tiêu cực này.
Mỗi người dùng mạng xã hội có thể thực hiện quan điểm tẩy chay bằng cách báo cáo sai phạm.